Sau đó có khả năng đổi hướng, di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng từ 20 đến 25 km.
Như vậy là cơn bão sẽ đi trực diện vào khu vực miền Bắc Trung Bộ và có khả năng đổi hướng lên phía Bắc.
Với diễn biến này, cơn bão được dự báo sẽ gây ra những ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhất là trong tình hình áp thấp nhiệt đới vừa đi qua Bắc Trung Bộ vẫn còn đang để lại nhiều hậu quả.
Có đưa ra hai kịch bản. Kịch bản 1 khoảng 7%.
Cái vùng ảnh hưởng thì chủ yếu thiên về phía Bắc.
nhưng mà có cái kịch bản hai là khoảng bảy
Có thể lên khoảng 3% là có thể ảnh hưởng đến Huế trở ra.
Như vậy là diện ảnh hưởng cơn bão này rất là rộng và nó là một cơn bão mạnh.
Cái cách ứng phó nó phải khác.
Thì tôi nghĩ rằng đấy là qua cái phân tích thì chúng ta có thể có một cái nhận định sơ bộ như vậy.
Thứ hai là cơn bão này vào ấy, thì trong bối cảnh là chúng ta vừa bị ảnh hưởng bởi mưa lũ ở khu vực Bắc miền Trung.
Và nó lại vào khu vực phía Bắc là cái khu vực mà.
Nó là cuối mùa mưa.
Các hồ chứa cũng tương đối đầy nước.
Đặc biệt là chúng ta vừa qua mấy cơn ảnh hưởng mưa lũ lớn mà cái hậu quả còn đang phải khắc phục.
Rất nhiều việc đang làm.
Thậm chí là nhiều cứu hộ trên biển đang triển khai.
Thì đấy là một bối cảnh diễn ra hết sức phức tạp.
Tình hình hồ chứa được đặc biệt lưu ý trong cuộc họp.
Bởi trải qua nhiều cơn mưa lớn do áp thấp nhiệt đới vừa qua.
Nhiều hồ chứa nhỏ đã no nước.
Vì thế nguy cơ vỡ các hồ đập nhỏ là rất lớn.
Nếu bão vào với lượng mưa lớn, gió giật mạnh.
Ngoài ra, bão Sarika đổ bộ đúng vào dịp cuối vụ hè thu.
Nhiều diện tích hoa màu chưa đến độ thu hoạch.
Nên để giảm thiệt hại cho bà con nông dân.
Công tác ứng phó với bão phải được triển khai khẩn trương trước khi bão vào.
Thế thì cái này cũng đề nghị với Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Chúng ta sớm xác định cái vùng nguy hiểm.
Để chúng ta hướng dẫn rồi cảnh báo cho các tàu thuyền không đi khu vực này.
Đây là cái trận bão rất lớn thì tôi nghĩ chúng ta cần xác định sớm.
Bố trí lực lượng tiếp tục kiểm soát để đảm bảo an toàn giao thông.
Đảm bảo an toàn cho người và các phương tiện qua lại trên các tuyến đường giao thông.
Các ngầm tràn và các bến đò ngang đò dọc.
Thông thường báo cáo đồng chí là như đồng chí Tị có đánh giá đấy vừa rồi là.
Những năm gần đây chúng ta không rất ít là gây ra có cái sự cố chết người ở trên biển.
Tuy nhiên ở.
Ở phía trong đất liền thì cái lũ, ảnh hưởng của lũ và sạt lở đất là có cái tác động rất lớn.
Với diễn biến phức tạp của cơn bão được đánh giá là lớn nhất trong năm.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến bão Sarika.
Kịp thời thông báo cho các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, diễn biến của bão để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Kiểm tra, rà soát, kiên quyết di rời dân đang sinh sống.
Tại những khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Các bộ ngành địa phương chủ động công tác ứng phó.
Để giảm thiệt hại đến mức nhỏ nhất về người và tài sản.
Trong khi đó, mưa lũ trong những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề tại Quảng Bình.
Tính đến 17 giờ ngày hôm qua, ngày 15 tháng 10.
Mưa lũ đã làm 9 người chết, 10 người mất tích, bị thương 7 người.
Toàn tỉnh Quảng Bình đã có 56.618 ngôi nhà bị ngập lụt.
Gần 2.000 hộ dân được di dời đến những nơi an toàn.
Nhiều diện tích hoa màu, cây cao su bị gãy đổ.
Nhiều gia súc gia cầm của người dân bị lũ cuốn trôi.
Giao thông đường sắt, đường bộ bị ngập lụt và hư hỏng nặng tại nhiều đoạn.
Làm ách tắc nhiều tuyến đường.
Một số tàu thuyền của ngư dân và doanh nghiệp vận tải bị sóng đánh chìm và mất tích.
Hàng ngàn hecta hoa màu vật nuôi bị hư hỏng và cuốn trôi.
Hơn 70% trường học và trạm y tế bị ngập sâu trong lũ, có nơi ngập trên 3 mét.
Nước lũ chảy với cường độ mạnh cũng đã khiến gần 40 tàu cá ở cửa Ròn bị đứt neo mắc kẹt tại cửa biển.
Một số tàu cá khác bị chìm, hiện tại các cơ quan chức năng vẫn đang tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Sau đây là tin lũ khẩn cấp trên các sông.
Lũ thượng lưu sông Ngàn Sâu Hà Tĩnh, sông Danh, sông Kiến Giang Quảng Bình đang xuống chậm.
Lũ sông Ngàn Phố tại Sơn Diệm đã đạt đỉnh ở mức 12,28 m, trên báo động 2 0,78 m.
Hạ lưu sông Ngàn Sâu, sông La Hà Tĩnh.
Và sông Cả Nghệ An đang lên.
Dự báo, lũ trên hạ lưu sông Ngàn Sâu tại Hòa Duyệt có khả năng đạt đỉnh ở mức 11,1 m trên báo động 3 0,6 m vào trưa nay, sau đó xuống chậm.
Sông Cả và sông La tiếp tục lên và có khả năng đạt đỉnh vào chiều tối nay 16 tháng 10.
Thượng lưu sông Ngàn Sâu, sông Danh và sông Kiến Giang tiếp tục xuống chậm.
Đến chiều tối nay, 16 tháng 10, mực nước trên các sông có khả năng như sau.
Sông Cả tại Nam Đàn lên mức 5,7 m.
Trên báo động 1 ba m.
Sông Ngàn Phố tại Sơn Diệm xuống mức 11 m, dưới báo động 2 0,5 m.
Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ xuống mức 13 m, dưới báo động 3 0,5 m.
Tại Hòa Duyệt xuống mức 10 m, dưới báo động 3 0,5 m.
Sông La tại Linh Cảm lên mức 5,2 m, dưới báo động 2 0,3 m.
Sông Danh tại Mai Hóa xuống mức 3 m ở mức báo động 1.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy xuống mức 2,7 m ở mức báo động 3.
Đề phòng lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Trọng tâm tại các huyện Con Cuông, Tương Dương, Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An, Hương Sơn, Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Tình trạng ngập lụt tại các huyện Hương Khê, Cẩm Xuyên, Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Minh Hóa, Tuyên Hóa, Bố Trạch, Quảng Trạch, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình giảm chậm.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2, cấp 3. Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Lạng Sơn đã khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra truy xét.
Đến 21 h 50 phút cùng ngày, tại km 56 quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Quang Lang, huyện Chi Lăng, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã hỗ trợ truy bắt được đối tượng Đào Quốc Đông, chú huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, thu giữ một vam phá khóa và một xe máy SH là tang vật Đông vừa trộm được tại thành phố Lạng Sơn. Thành phố Lạng Sơn này thì là ai là người
Đây là đối tượng từng có 4 tiền án, trong đó có 2 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Thì trong thời gian mà em lên Lạng Sơn này một ngày, ngày 22 ấy, thì có đi quanh thành phố Lạng Sơn này và đến tầm 11 rưỡi thì có thấy phát hiện cái chiếc xe để anh bọn em đã thực hiện được 4 vụ trộm cắp. Thì trong những lúc bọn em lấy xe.
Thì bọn em dùng phương pháp là dùng vam phá khóa. Thì chỉ trong vòng thời gian độ 2 giây đến 5 giây là bọn em có thể phá ổ khóa và lấy xe đi. Trong thời gian vừa rồi thì là đội công an thành phố đã xác lập cái chuyên án và đấu tranh triệt phá, bắt giữ thành công đối tượng Đào Quốc Đông.
Đối tượng Đông này thì là ở cái địa phương khác đến và đối tượng này thì đã sử dụng xe mô tô đi cùng một đối tượng nữa và đi trên các tuyến phố của địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Khi mà quan sát thấy quần chúng nhân dân để tài sản sơ hở và các đối tượng này đặc biệt là chú trọng vào những cái xe có giá trị lớn như xe SH hoặc là xe Lít hoặc Airblade.
Lợi dụng thời gian nghỉ trưa, nhiều người thường có tâm lý ngại cất xe vào nhà. Các đối tượng đã nhanh chóng thực hiện hành vi phạm tội.
Và khi chủ tài sản phát hiện mất xe máy thì cũng là lúc các đối tượng đã vận chuyển xe đi được một đoạn đường dài, thậm chí đã sang đến địa bàn tỉnh thành khác.
Nguyên nhân chủ yếu là phần lớn là do ý thức chủ quan của quần chúng nhân dân. Một bộ phận quần chúng nhân dân thì còn chưa đề cao tính cảnh giác.
Và quần chúng nhân dân thì cho rằng.
Tội phạm trộm cắp xe thì thường là các đối tượng là thực hiện hành vi phạm tội vào ban đêm.
Nhưng thực tế trong thời gian vừa rồi thì các đối tượng lưu động thì rất là manh động ngay trong thời điểm ban ngày.
Hoặc là ở những nơi đông dân cư hoặc những tuyến phố trọng điểm thì các đối tượng khi mà quan sát thấy chủ tài sản sơ hở thì cũng đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Trước tình hình gia tăng các vụ trộm cắp tài sản, đặc biệt là trộm cắp xe máy, bên cạnh công tác điều tra triệt phá.
Các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thành phố tiếp tục chủ động phối hợp với các ngành, các cấp, các tổ chức đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến người dân.
Tuy nhiên, yếu tố quan trọng nhất để phòng ngừa tội phạm trộm cắp xe máy là mỗi người dân cần nêu cao hơn nữa tinh thần cảnh giác.
Tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm, chủ động tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre phối hợp với chốt công an xã An Hiệp và công an xã Tân Phú bắt quả tang.
Tại hiện trường thuộc khu vực ấp Tân Đông, xã Tân Phú, huyện Châu Thành, lực lượng công an đã tạm giữ số tăng vật gồm hơn 13 triệu đồng.
Con gà đá và nhiều tăng vật khác, lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý 8 đối tượng có liên quan.
Bạn, sáng nay 16 tháng 10, bão Sarika đã vượt qua đảo Luzon đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 7 năm 2000.
Hồi 8 giờ, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển phía tây đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 16, 17.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, sau có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 250 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 16.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 12, vùng gần tâm bão đi qua cấp 13, 14, giật cấp 16, 17, biển động dữ dội.
Quay trở lại với đất liền, tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, trưa chiều có nắng.
Đến ngày 19 có mưa, phía đông nam có mưa vừa đến mưa to.
Cần đề phòng lốc xoáy và gió giật. Nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 29 đến 32 độ.
Còn các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, thời tiết đang dần ổn định.
Sự tác động của không khí lạnh trong hôm nay và ngày mai chỉ làm cho nhiệt độ về đêm và sáng.
Tại đây giảm thấp, đặc trưng cho những sớm cuối thu.
Trưa chiều thời tiết có nắng nhẹ, cùng nền nhiệt độ tăng lên từ 30 đến 33 độ.
Tuy nhiên, bắt đầu từ chiều tối và đêm ngày 18, mưa lớn và gió mạnh sẽ xuất hiện.
Tại khu vực ven biển, sau đó lan rộng trên toàn khu vực trong ngày 19.
Với nhiều nơi có mưa lớn và gió mạnh.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, sáng nay tiếp tục có mưa.
Nhiều nơi có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to như là tại Hà Tĩnh.
Dự báo trong ngày hôm nay mưa còn duy trì.
Tuy nhiên bắt đầu từ đêm nay, xu hướng giảm mưa sẽ rõ rệt hơn trên khu vực.
Đến ngày mai, những cơn mưa rào chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Và thời tiết sẽ trở lại trạng thái ổn định hơn.
Sau đó từ chiều tối và đêm ngày 18 đến ngày 19, mưa rông và gió mạnh.
Đặc biệt là mưa lớn có khả năng xuất hiện trở lại từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Trong khi đó thì khu vực từ Đà Nẵng cho tới Bình Thuận.
Từ ngày 17 đến ngày 19, trời mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào rải rác.
Gió Tây Nam cấp 3, nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 29 đến 31 độ.
Về đêm nhiệt độ giảm xuống.
Chỉ còn 24 đến 26 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, từ ngày 17 đến ngày 19, mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Trong đó ngày 17 và ngày 18 có nơi mưa vừa đến mưa to.
Cần đề phòng gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm từ 20 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ trong những ngày tới mưa sẽ xuất hiện vào lúc chiều tối và đêm.
Mặc dù cường độ mưa được nhận định là không quá nhiều.
Nhưng trong cơn mưa lại tiềm ẩn nguy cơ.
Về sự xuất hiện của các hiện tượng dông sét và gió giật mạnh.
Ngoài ra, đỉnh chiều cao nhất trong đợt này khả năng xuất hiện vào ngày 17, 18 tháng 10 năm 2016.
Nên người dân nơi đây cần đề phòng khả năng có mưa lớn kết hợp với triều cường.
Gây ngập ở những vùng trũng thấp.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.